Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết sẽ tạo mọi điều kiện khuyến khích hộ kinh doanh cá thể đủ điều kiện lên doanh nghiệp.
Hướng đến mục tiêu đạt 50.000 doanh nghiệp trong năm 2017.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có gần 250.000 hộ kinh doanh cá thể nhưng chỉ đóng góp khoảng 2% trong cơ cấu thu ngân sách.
Trong khi đó, có những hộ kinh doanh cá thể có quy mô hoạt động và doanh thu lớn hơn nhiều doanh nghiệp.
Do đó, cần nâng cao tỷ lệ các hộ kinh doanh cá thể đủ điều kiện lên doanh nghiệp.
Nhằm tạo điều kiện tiếp sức cho các hộ kinh doanh này phát triển quy mô hoạt động.
Việc làm này không chỉ chạy theo số lượng 50.000 doanh nghiệp mà quan trọng là khuyến khích các tổ chức.
Cá nhân hoạt động kinh doanh, phát triển quy mô và thế mạnh, góp phần vào việc phát triển kinh tế thành phố.
Để làm được điều này, thành phố sẽ có các chương trình hỗ trợ miễn phí phần mềm quản lý kế toán.
Hướng dẫn thủ tục đăng ký lao động, bảo hiểm xã hội cho các hộ kinh doanh.
Ngoài ra, thành phố cũng đề nghị cơ quan thuế thay đổi mô hình thuế khoán đối với hộ cá thể.
Tránh thất thoát, cải cách công tác kiểm tra của ngành thuế, tạo mọi điều kiện cho doanh nghiệp làm ăn và phát triển.